Sáng nay 23 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra phiên thứ nhất Đại hội Hội sinh viên thành phố Hà Nội lần thứ 7, nhiệm kỳ 2019.
Đây là diễn đàn quan trọng của sinh viên vì đất nước phồn vinh, thủ đô phát triển.
Tại phiên thứ nhất, Đại hội Hội sinh viên thành phố Hà Nội lần thứ 7, nhiệm kỳ 2018-2023 tiến hành các nội dung.
Thông qua chương trình và quy chế đại hội, báo cáo kết quả kiểm tra tư cách đại biểu, tổng hợp ý kiến đóng góp vào dự thảo báo cáo Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam thành phố Hà Nội lần thứ 7 và dự thảo báo cáo Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10.
Đại hội hiệp thương bầu Ban chấp hành Hội sinh viên thành phố Hà Nội khóa 7.
Trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức chương trình cũng đã giới thiệu tới các đại biểu, sinh viên những công nghệ mới của cuộc cách mạng 4.0 gắn với những nội dung đại hội và phong trào của sinh viên như thực tế ảo, tương tác giữa đại biểu và trí tuệ nhân tạo, triển lãm sinh viên năm tốt bằng công nghệ số hóa.